Một bé trai 7 tuổi sinh sống tại một căn hộ trên tầng 31 của khu đô thị Times City.
Quận Hai Bà Trưng, thành phố Hà Nội bị rơi xuống đất tử vong thương tâm vào chiều nay.
Theo thông tin ban đầu thì vào chiều ngày 27 tháng 1, nhiều người dân sinh sống tại khu trung cư nghe thấy tiếng động lớn.
Dưới mặt đất, bé trai nằm bất động tại khu vực bãi cỏ và được xác định là rơi xuống từ tầng cao, đã tử vong.
Theo tìm hiểu thì thời điểm xảy ra sự việc có hai anh em đang ở trong căn hộ trên tầng 31 tòa T9 khu đô thị Times City.
Khi người anh 15 tuổi ra ngoài không lâu thì bé trai 7 tuổi đã rơi từ ban công xuống đất và tử vong.
Hiện công an quận Hai Bà Trưng, Hà Nội đang điều tra làm rõ sự việc.